Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có ý kiến chính thức về tác phẩm chữ Việt Nam song song 4.0.
Theo đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo khẳng định hiện nay Chính phủ, Bộ Giáo dục và Đào tạo không có chủ trương thay đổi chữ viết tiếng Việt.
Trước đó vào ngày 25 tháng 3 thì tác phẩm Chữ Việt Nam song song 4.0 của hai tác giả là Kiều Trường Lâm và Trần Tư Bình.
Đã chính thức nhận được giấy chứng nhận bản quyền của Cục Bản quyền tác giả thuộc Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Tuy nhiên thì bộ chữ cải tiến này đã gặp phải nhiều ý kiến trái chiều từ dư luận.
Nhiều người tỏ ra phản đối gay gắt, không công nhận chữ cải tiến và cho rằng nó quá phức tạp và rắc rối.